Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Nông cho biết mực nước sông Crono tăng cao bất thường.
Cùng với việc thủy điện Buôn Tuasra xả lũ với cường độ lớn khoảng 100 mét khối mỗi giây.
Khiến một số xã tại hai huyện Crono, Cư Jút của Đắk Nông bị ngập lụt.
Đồng thời, tài sản hoa màu của người dân, gần 150 lồng nuôi cá cũng đã bị cuốn trôi hoặc thiệt hại nặng nề.
Tình trạng ngập lụt cũng gây ảnh hưởng lớn tới việc đi lại của người dân.
Đường xá, hệ thống điện, cơ sở vật chất nhiều khu vực bị hư hỏng gián đoạn.
Hiện chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng tại chỗ, hỗ trợ người dân di rời người và tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời kiểm tra tổng hợp tình hình thiệt hại.